Rạng sáng nay, một chiếc máy bay cỡ nhỏ đã đâm vào một cột điện cao thế tại bang Maryland.
Cách thủ đô Washington DC của Hoa Kỳ khoảng 30 km về phía bắc.
Vụ tai nạn không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến cho hàng trăm nghìn hộ gia đình bị mất điện.
Máy bay bị rơi vào khoảng 17 h 30 phút ngày 27 tháng 11 theo giờ địa phương.
Tức là sáng ngày 28 tháng 11 theo giờ Việt Nam, trong điều kiện sương mù.
Ở Montgomery Village, bang Maryland. Chiếc máy bay đã bị cuốn vào đường dây điện cách mặt đất khoảng 30 mét.
Các dịch vụ cứu hộ địa phương đã phải làm việc suốt đêm để giải cứu hai người trên máy bay bị vướng vào dây cáp điện.
Tuy không gây thiệt hại về người nhưng vụ tai nạn đã gây ra tình trạng mất điện cho hơn 120.000 khách hàng trong khu vực.
Cục Hàng không Liên bang Mỹ cho biết chiếc máy bay Mooney M20G đang bay từ Westchester, New York.
và dự định hạ cánh xuống
Hạ cánh xuống sân bay Montgomery, gần nơi xảy ra vụ tai nạn.